Sáng ngày 21 tháng 12, giá đô la Mỹ tự do được mua vào ở mức 23.650 đồng một đô la Mỹ và bán ra 23.710 đồng một đô la.
Tăng 20 đồng ở chiều mua vào và tăng 30 đồng ở chiều bán ra so với ngày 20 tháng mười hai.
Tỷ giá trung tâm do Ngân hàng Nhà nước công bố cũng tăng 6 đồng so với ngày 20 tháng 12 lên mức 23.190 đồng một đô la Mỹ.
Trong khi đó, giá đô la Mỹ tại một số ngân hàng thương mại lại ngược chiều đi xuống như Vietcombank giảm 40 đồng.
Cụ thể, giá mua vào xuống còn 22.760 đồng một đô la Mỹ và bán ra 23.070 đồng một đô la Mỹ.
Exim Bank cũng giảm 20 đồng khi công bố giá mua đô la Mỹ còn 22.840 đồng một đô la và bán ra là 23.050 đồng một đô la.
Theo báo cáo cập nhật thị trường tiền tệ tuần từ ngày 13 đến ngày 17 tháng 12 của bộ phận phân tích chứng khoán SSI.
Tỷ giá đô la trên Việt Nam đồng.
Trên thị trường liên ngân hàng đã giảm nhiệt so với tuần trước đó, khi giảm 0,4% trên thị trường liên ngân hàng và niêm yết tại các ngân hàng thương mại.
Nhìn chung, nhóm phân tích nhận định tỷ giá vẫn ở mức tương đối cao so với trong nước.
Khi trạng thái ngoại tệ trong hệ thống vẫn đang ở mức âm trong bối cảnh nhu cầu thanh toán cuối năm tăng mạnh.
Mặt khác, tỷ giá trên thị trường tự do có biến động trái chiều theo xu hướng tăng.
Chủ yếu do chênh lệch giá vàng trong nước, quốc tế duy trì ở mức đỉnh kỷ lục khoảng 12 triệu đồng một lượng.
Trên thị trường thế giới, chỉ số Dollar Index còn 96,5 điểm, giảm 0,12 điểm so với hôm qua.
Đồng bạc xanh đã chịu áp lực khi lợi suất trái phiếu chính phủ Mỹ giảm.
Trong bối cảnh các kế hoạch chi tiêu của Đảng Dân Chủ gặp nhiều bất lợi và lo ngại về sự lây lan của biến thể Omicron gia tăng.
Nhiều nhà phân tích cho rằng tâm lý rủi ro của giới giao dịch đã suy yếu bởi sự xuất hiện của nhiều bằng chứng về tác động.
Của biến thể Omicron và điều đó đè nặng lên thị trường ngoại hối.
Sáng ngày 21 tháng 12, giá vàng miếng SJC giảm khoảng 50 đến 100.000 đồng mỗi lượng.
Eximbank mua vào còn 61 triệu đồng một lượng, bán ra 61,5 triệu đồng một lượng.
Công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn SJC mua vào còn 60,9 triệu đồng lượng, chiều bán ra là 61,6 triệu đồng lượng.
Mức giảm giá của vàng SJC không nhanh bằng thế giới đã kéo giãn khoảng cách chênh lệch ra xa hơn 11,6 triệu đồng mỗi lượng.
Thị trường vàng trong nước không mấy giao dịch.
Khi mùa lễ hội đến gần, các đơn vị cũng không mặn mà với việc mua nguyên liệu sản xuất hàng cho dịp Tết.
Rủi ro sức mua nữ trang trên thị trường trong thời gian tới dự báo giảm do bị ảnh hưởng dịch Covid khi thu nhập người dân giảm sút.
Giá vàng thế giới giảm 14 đô la Mỹ một ounce xuống còn 1.791 đô la Mỹ một ounce.
Kim loại quý đã mất vị thế trú ẩn an toàn khi giá dầu thô giảm mạnh và chứng khoán đang ở mức thấp.
Đại dịch COVID-19 vẫn đang gia tăng ở một số.
Quốc gia châu Âu, dẫn đến những hạn chế về kinh doanh và đi lại.
Biến thể Omicron cũng đang lan nhanh ở các khu vực của Mỹ ngay khi kỳ nghỉ lễ đang đến gần.
Chỉ số chứng khoán chứng kiến mức giảm đồng loạt.
Dow Jones giảm 433,28 điểm, tương đương 1,23%, xuống còn 34.932,16 điểm.
S&P 500 giảm 52,62 điểm, tương đương 1,14%, xuống còn 4.568,02 điểm.
Nasdaq giảm 188,74 điểm, tương đương 1,24% xuống.
Còn 14.980,94 điểm.
Ngày 21 tháng 12, dù số ca nhiễm biến thể Omicron vẫn gia tăng tại nhiều quốc gia.
Nhưng giá dầu thô trên thế giới đã nhích nhẹ sau khi giảm mạnh 3 4% ở phiên giao dịch trước.
Cụ thể, giá dầu thô WTI của Mỹ giao dịch ở ngưỡng 69 đô la Mỹ một thùng.
Dầu Brent chuẩn toàn cầu quanh mức 71,8 đô la Mỹ một thùng.
Kết thúc phiên giao dịch khuya ngày 20 tháng 12, giá dầu Brent giảm 2,7% xuống còn 71,52 đô la.
Một thùng, trong khi giá dầu thô WTI của Mỹ giảm 3,7% xuống còn 68,23 đô la Mỹ.
Trong phiên có thời điểm giá dầu thô Brent xuống thấp ở mức 69,28 đô la Mỹ một thùng.
Còn dầu WTI xuống còn 66,04 đô la Mỹ một thùng.
Tuy đà giảm chững lại, nhưng những lo ngại về biến thể mới của virus corona vẫn đeo bám thị trường.
Ông Andrew Lipow, chuyên gia phân tích của công ty tư vấn dầu mỏ Lipow Oil Associates của Mỹ, nhận xét.
đây là một phản ứng tốt nhất
Đây là một phản ứng tự phát trước việc số ca mắc virus gia tăng và lo ngại các biện pháp phong tỏa.
Có thể nhanh chóng được áp dụng rộng rãi khi bàn về việc giá dầu lao dốc trong hai phiên liên tiếp trên Reuters.
Ngày 19 tháng 12, Hà Lan chính thức phong tỏa chống biến thể mới Omicron.
Cùng với đó, nhiều nước châu Âu cũng tăng các hạn chế trước kỳ nghỉ Giáng sinh và năm mới.
Nhằm hạn chế đà lây lan quá nhanh của biến thể này.
Tại Mỹ cũng có những khuyến cáo kêu gọi người dân tuân thủ đeo khẩu trang.
Cẩn thận nếu đi du lịch trong kỳ nghỉ đông.
Theo thông tin từ hãng Reuters, mức tuân thủ theo thỏa thuận giảm sản lượng của nhóm OPEC cộng.
đã đạt 117% trong tháng 11, tăng 1 điểm phần trăm so với tháng trước.
Bên cạnh đó, nguồn cung tại Mỹ vẫn gia tăng khi các công ty năng lượng tiếp bổ sung các giàn khoan dầu.
Và khí đốt tự nhiên trong tuần thứ hai liên tiếp.
Số lượng giàn khoan dầu và khí đốt, một chỉ số ban đầu về sản lượng trong tương lai.
Đã tăng thêm 3 giàn trong tuần trước.
Trong nước, ngày 21 tháng 12, giá bán lẻ xăng dầu phổ biến như sau.
Xăng E5 RON 92 không cao hơn 22.082.000 đồng một lít, xăng RON 95 22.801 đồng một lít.
Dầu diesel 17.334 đồng một lít, dầu hỏa 16.322 đồng một lít, dầu mazut 15.745 đồng một kg.
Mức giá này được áp dụng từ ngày 10 tháng 12.
Nguy cơ tái nhiễm biến thể Omicron cao gấp 5.
Lần so với biến thể Delta.
Và không có dấu hiệu nào cho thấy biến thể này có thể gây bệnh nhẹ hơn so với Delta.
Đây là kết quả nghiên cứu mà Đại học Hoàng gia London vừa công bố.
Trong bối cảnh số ca nhiễm mới đang gia tăng trên khắp châu Âu.
Có thể khiến các lễ hội cuối năm phải hủy bỏ.
Nghiên cứu mà Đại học Hoàng gia London đã phân tích dữ liệu của Cơ quan An ninh Y tế Vương quốc Anh.
Và Dịch vụ Y tế Quốc gia đối với 330.000 người có kết quả xét nghiệm PCR dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ở vùng England từ ngày 29 tháng 11 đến ngày 11 tháng 12.
Trong đó có 122.062 ca nhiễm Delta và 1.846 ca nhiễm Omicron.
Kết quả cho thấy nguy cơ nhập viện và các triệu chứng biểu hiện của Omicron không khác nhiều so với Delta.
Mặc dù dữ liệu nhập viện vẫn còn rất hạn chế.
Thậm chí, Omicron còn có thể gây tái nhiễm cao gấp 5,4 lần so với Delta.
Theo Đại học Hoàng gia London, tỷ lệ những người từng mắc COVID-19.
Có thể tránh được nguy cơ tái nhiễm omicron là dưới 19%.
Song nghiên cứu này chưa được thẩm định.
Các nhà nghiên cứu nhận thấy nguy cơ những người đã tiêm mũi hai vaccine ngừa covid mười chín.
Hoặc đã tiêm mũi tăng cường từ 2 tuần trở lên.
Mắc Omicron có biểu hiện triệu chứng tăng đáng kể so với Delta.
Dựa trên đánh giá hiệu quả của vaccine đối với việc nhiễm Delta có biểu hiện triệu chứng.
Nghiên cứu kết luận hiệu quả bảo vệ của vaccine sau hai mũi tiêm là từ
Và sau mũi tăng cường là từ 55.
Giáo sư Nir Firushon, trưởng nhóm nghiên cứu nhấn mạnh.
Nghiên cứu cung cấp thêm bằng chứng.
Về việc Omicron có thể tránh được khả năng miễn dịch trước đó do lây nhiễm hoặc đã tiêm phòng.
Theo ông, khả năng né tránh miễn dịch này cho thấy Omicron có thể gây ra mối đe dọa lớn đối với cộng đồng.
Tuy nhiên, tiến sĩ Clifford, cựu chủ tịch lực lượng đặc nhiệm vaccine của Vương quốc Anh cho rằng.
Kết luận này được đưa ra dựa trên các giả định về Omicron.
Song vẫn chưa có đủ dữ liệu, ví dụ như vẫn chưa rõ phản ứng miễn dịch tế bào.
Vốn có thể đang thúc đẩy hiệu quả của vaccine.
Bên cạnh đó, một số kết luận của nghiên cứu khác với dữ liệu thu được từ Nam Phi.
Vốn cho thấy vaccine có thể chống lại bệnh nặng và tử vong.
Tiến sĩ Clifford nêu rõ, có quá nhiều sự không chắc chắn trong các đánh giá mô hình này.
Và chỉ có thể tin tưởng hiệu quả bảo vệ của mũi tiêm tăng cường trước sự tấn công của Omicron.
Khi có thêm một tháng dữ liệu thực tế về số bệnh nhân phải điều trị tích cực và tử vong.
Nghiên cứu của các nhà khoa học ở Hồng Kông, Trung Quốc cho thấy.
Biến thể Omicron tái tạo kém hơn trong mô phổi.
Của con người so với chủng virus ban đầu, có lẽ liên quan tới mức độ nghiêm trọng của bệnh thấp hơn.
Tuy nhiên, giáo sư đứng đầu cuộc nghiên cứu đã cảnh báo rằng.
Mối đe dọa tổng thể từ biến thể Omicron có thể là rất đáng kể.
Liên quan đến biến thể Omicron, 1 triệu người có thể bị cách ly vào ngày Giáng sinh.
Tiến sĩ Michelle Chanchua cho biết, điều quan trọng là mức độ nghiêm trọng của bệnh.
Ở người không chỉ được xác định bởi sự nhân lên của virus.
Mà còn bởi phản ứng miễn dịch của vật chủ đối với sự lây nhiễm.
Ông nói thêm, cũng cần lưu ý rằng bằng cách lây truyền cho nhiều người.
Một loại virus rất dễ lây nhiễm có thể gây ra bệnh nặng hơn.
Và dẫn tới tử vong mặc dù bản thân virus đó có thể ít gây bệnh hơn.
Do đó, kết hợp với các nghiên cứu gần đây của chúng tôi.
Có thể thấy rằng biến thể Omicron có khả năng né tránh một phần khả năng miễn dịch.
Từ vaccine và người đã từng mắc bệnh trong quá khứ.
Mối đe dọa tổng thể từ biến thể Omicron có thể là rất đáng kể.
Nghiên cứu do khoa y thuộc Đại học Hồng Kông công bố cho thấy.
Các nhà nghiên cứu đã phân lập thành công biến thể này và sử dụng mô phổi được lấy ra.
Để điều trị nhằm điều tra về đột biến mới.
Nghiên cứu cũng cho thấy Omicron sao chép nhanh hơn chủng virus SARS-CoV-2 ban đầu.
Và biến thể delta trong phế quản người.
Theo đó, trong vòng 24 giờ sau khi lây nhiễm, biến thể Omicron sao chép nhanh hơn khoảng 70 lần.
So với biến thể Delta và chủng SARS-CoV-2 ban đầu.
Ngược lại, biến thể Omicron sao chép kém hiệu quả hơn, thấp hơn 10 lần.
Trong mô phổi người so với virus SARS-CoV-2 chủng gốc.
Qua đó có thể cho thấy mức độ nghiêm trọng của bệnh thấp hơn.
Phản ứng về nghiên cứu, giảng viên lâm sàng cao cấp tại Đại học Exeter.
Tiến sĩ David Chen nói, sự gia tăng nhân bản gấp 70 lần là điều đáng lo ngại.
Điều này giải thích cho việc gia tăng khả năng lây truyền của virus.
Tuy nhiên, vẫn chưa có sự rõ ràng về việc giảm 10 lần khả năng lây nhiễm qua phổi.
Trong nghiên cứu tại phòng thí nghiệm này sẽ diễn ra thực tế như thế nào ở bệnh nhân.
Thoạt nhìn, đây có thể là một tin tốt.
Tuy nhiên, nếu virus có thể tái tạo nhanh hơn 70 lần nhưng lây nhiễm chậm hơn 10 lần.
Điều đó vẫn dẫn đến nguy cơ mắc bệnh tăng gấp 7 lần.